Một ủy ban của Quốc hội Mỹ điều tra về vụ bạo loạn tại tòa nhà Quốc hội vào ngày 6 tháng 1 năm 2000.
Đã công bố báo cáo cuối cùng cho biết cựu Tổng thống Donald Trump sẽ đối mặt với các cáo buộc phạm tội về việc kích động cuộc bạo loạn này.
Báo cáo dài hơn 800 trang, dựa trên gần 1.200 cuộc phỏng vấn trong 18 tháng và hàng trăm nghìn tài liệu.
Cùng các phán quyết của hơn 60 tòa án cấp bang và liên bang.
Báo cáo liệt kê 17 nội dung cụ thể, thảo luận về các hàm ý pháp lý trong hành động của cựu Tổng thống Donald Trump.
Và những người thân cận của ông, cũng như bao gồm các cáo buộc nhằm vào ông Donald Trump và các cá nhân khác được gửi tới Bộ Tư pháp.
Tài liệu trên cũng liệt kê các khuyến cáo lập pháp nhằm giúp ngăn cản các cuộc tấn công tương tự xảy ra.
Ngày 19 tháng 12, ủy ban trên đã yêu cầu các công tố viên liên bang buộc tội cựu Tổng thống Donald Trump với bốn tội danh.
Trong đó có cản trở một tiến trình chính thức của Quốc hội, âm mưu lừa gạt nước Mỹ, đưa ra tuyên bố sai sự thật và hỗ trợ hoặc xúi giục nổi dậy.
Yêu cầu của Ủy ban điều tra Hạ viện gửi tới Bộ Tư pháp không thể khiến các công tố liên bang hành động.
Nhưng đánh dấu lần đầu tiên trong lịch sử, Quốc hội đề nghị truy tố hình sự một cựu tổng thống.